Rạng sáng nay ngày 29 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Ngay khi tới Cuba tham dự lễ tang chính thức lãnh tụ Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đến đặt vòng hoa viếng di hài đồng chí Fidel tại khu tưởng niệm Jose Marti.
Ở trung tâm thủ đô La Habana.
Đoàn Việt Nam là đoàn đại biểu quốc tế đầu tiên đến viếng lãnh tụ Fidel Castro.
Hòa cùng dòng người Cuba và bạn bè quốc tế đến viếng lãnh tụ Fidel.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã bày tỏ nỗi đau buồn sâu sắc và lòng tiếc thương vô hạn.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của đồng chí Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Không bao giờ quên những công lao đóng góp to lớn của đồng chí Fidel.
Vào việc thiết lập, không ngừng củng cố, vun đắp, phát triển mối quan hệ đoàn kết anh em đặc biệt.
Hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba.
Trong suốt hơn 5 thập kỷ qua.